Là tỉnh có nhiều khu công nghiệp nhất cả nước với khoảng 1,2 triệu công nhân lao động.
Những ngày này, ngành chức năng và các doanh nghiệp của tỉnh Đồng Nai đang tập trung cao độ.
Thực hiện các biện pháp ngăn chặn không để dịch COVID-19 xâm nhập vào các nhà máy.
Xe trước khi vào nhà máy được khử khuẩn, công nhân bắt buộc đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Và giãn cách trong quá trình làm việc tại các phân xưởng.
Đó là những biện pháp nghiêm ngặt được công ty trách nhiệm hữu hạn Daican Việt Nam.
Khu công nghiệp Amata thực hiện trong những ngày này nhằm không để dịch bệnh xâm nhập vào doanh nghiệp.
Ngoài ra, doanh nghiệp này cũng đang chuẩn bị thực hiện phương án để bố trí người lao động ở lại trong nhà máy.
Bây giờ những cái bước chuẩn bị như là lều, rồi phòng tắm, rồi các dạng như máy lạnh, máy giặt, rồi các chăn mền đồ của công nhân.
Những người ở lại thì công ty cũng lên phương án là mua tất cả là lều, phòng tắm rồi mua xong hết rồi. Thì.
Còn những cái giống như là máy lạnh đồ các thứ, máy giặt.
Cái đó là chúng ta gọi điện có thể là cung cấp nhanh thì chính là công ty khi mà có cái chấp thuận của cấp trên thì công ty sẽ trang bị.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai hiện có 32 khu công nghiệp với khoảng 600.000 công nhân.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp cũng có khoảng 600.000 lao động.
Trước việc dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, ngành chức năng cùng với sự đồng hành của doanh nghiệp.
Đang thực hiện các giải pháp quyết liệt để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập.
Bảo đảm duy trì chuỗi sản xuất không bị.
Đứt gãy. Là nhân động ở Đồng Nai nghĩa là doanh nghiệp ta thu xếp cho người lao động ở lại.
Còn đối với doanh nghiệp nào mà đông lao động thì đối với những lượng lao động ngoài tỉnh thì họ cũng đề nghị ở lại và những chuyên gia ở lại.
Còn những cái trường hợp mà đi đi về về cũng như Đồng Nai nó cần thật cần thiết.
Mà khi chủ doanh nghiệp đồng ý thì chúng ta cũng chấp thuận trên cơ sở là phải bảo vệ được cái vấn đề là an toàn vệ sinh.
Các doanh nghiệp trên địa bàn Đồng Nai cũng đã có 3 doanh nghiệp người ta chủ động rồi.
Người ta xây dựng những cái cơ sở cho phép chúng ta thẩm định.
Cho phép ở công nhân lưu trú trong cái thời gian mà dịch bệnh mà cao điểm như thế này.
Rồi sắp tới đây á, thì nếu mà được thì tỉnh ủy, ủy ban sẽ có cái việc làm việc với hai tỉnh lân cận là Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm sao ra một cái văn bản chung mà để phối hợp, để làm sao hạn chế tối đa cái việc mà lây nhiễm gọi là giữa các vùng với nhau.
Ngoài việc triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín của ngành chức năng.
Sự đồng hành của doanh nghiệp thì hơn lúc nào hết, mỗi công nhân lao động cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức thực hiện các biện pháp phòng dịch tại nhà máy, nơi lưu trú và hạn chế việc di chuyển.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, hai địa phương đang là tâm dịch của cả nước.